Đó là Lê Thanh Hưng, 29 tuổi, ở thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Để thực hiện ý đồ trộm cắp tài sản nhà bác ruột là bà Nguyễn Thị Nhung, Hưng đã lên kế hoạch rất bài bản và cụ thể. Trước thời gian gây án khoảng 2 tuần, lợi dụng sơ hở của con trai bà Nhung, Hưng sao chép một bộ chìa khóa nhà bà Nhung, chờ thời cơ thuận lợi để đột nhập trộm cắp tài sản. Do nắm rõ mọi quy luật sinh hoạt nhà bà Nhung, khoảng 12 giờ ngày 20 tháng 2, Hưng đi xe máy từ Hà Nội về Bắc Ninh, sau đó gửi xe tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh, rồi đi bộ đến nhà nạn nhân.
Khoảng hơn 13 giờ cùng ngày, Hưng dùng chìa khóa đã chuẩn bị trước đó mở cửa và trốn trong phòng ngủ tầng 3.
Khoảng 14 giờ ngày hôm sau, 21 tháng 2, đối tượng bịt kín mặt, đeo găng tay và mở cửa phòng ngủ bà Nhung để trộm cắp.
Bị nạn nhân phát hiện chống cự, kẻ thù ác đã dùng kéo đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong. Sau đó, đối tượng lấy trộm.
Bên trong có khoảng 900.000 đồng, một xe máy, một dây chuyền và một bông tai. Thì lúc này em nghĩ là em kiểm tra thì chắc là bác mất rồi, thì lúc này em quyết định là phải thu dọn hiện trường, giấu tang vật các thứ và chạy trốn khỏi hiện trường. Em tháo camera để tránh lưu lại thông tin về hình ảnh. Tại vì hình ảnh ngày hôm đấy em di chuyển lại trong nhà với cả tối hôm trước lúc hai bác ngủ.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thanh Hưng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vì biết gia đình bà Nhung chuẩn bị xây nhà lại có kết sắt trong phòng ngủ, Hưng đang cần số tiền lớn chi trả việc cá nhân.
Nên đối tượng đã không ngần ngại ra tay với chính bác ruột của mình.
Sau khi gây án, Hưng gửi xe trộm cắp được tại bãi trông xe thuộc phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội và bắt Grab quay lại nhà nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án và ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thanh Hưng về tội giết người, cướp tài sản.
Lê Thanh Hưng là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Sầm Văn Tuấn sinh năm 1990, Sầm Văn Kiệm sinh năm 1995 đều ở huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Vào tối ngày 17 tháng 2, quan sát thấy xe máy của gia đình ông Nguyễn Tiến Dũng ở xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên vẫn cắm chìa khóa trên xe và dựng trước nhà không người trông coi.
Hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện hành vi trộm cắp thì bị người dân phát hiện nên đã nhanh chóng bỏ trốn.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, công an huyện Bình Xuyên đã điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ việc là Sầm Văn Tuấn và Sầm Văn Kiệm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình.
Bản thân Sầm Văn Tuấn đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp sau đây là cụm tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Thanh Thủy bắt quả tang 8 đối tượng trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam và tỉnh Ninh Bình.
Đang say sưa sát phạt dưới hình thức chơi liêng ăn tiền tại địa bàn xã Thanh Thủy, huyện Thanh Liêm.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 10 triệu đồng và một bộ tú lơ khơ, 8 điện thoại di động.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Cái Nước cũng vừa bắt quả tang tại phần đất của ông Trần Văn Tính thuộc ấp Kinh Lớn, xã Đông Thới, huyện Cái Nước.
Mươi đối tượng đang thực hiện hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 5 con gà đá, 2 cặp cửa sắt, 20 điện thoại di động và gần 9 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa phát hiện, bắt quả tang 29 đối tượng.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ hai con gà, 17 xe máy, hơn 50 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng đứng ra tổ chức đá gà là Hà Văn Tùng, sinh năm 1974 ở thị trấn Triệu Sơn.
Các đối tượng tham gia cá cược đều là người ở xã Hợp Thắng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Thạch Văn Dương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng. Đối tượng Trần Minh Tuấn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường
Trú tại phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng. Và đối tượng Sơn Linh, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Lạc Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m68, lông mày rậm. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin.
các đối tượng đứng ra tổ chức đá gà là hà văn tùng sinh năm hai nghìn bốn ở thị trấn triệu sơn